Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang truy tìm 3 đối tượng gồm Lê Việt Thanh, trú tại quận Bình Thạnh, Võ Văn Dũng, trú tại quận 8 và Lê Văn Thành, trú tại quận 7 để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích và xác định Thanh, Dũng và Thành có liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích cho các nạn nhân. Tuy nhiên hiện nay các đối tượng này đang bỏ trốn.